Vào lúc 11 h 30 phút ngày 26 tháng 6, tại khu vực bờ sông biên giới thuộc thôn An Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Đội tuần tra đồn biên phòng Bát Xát, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã bắt giữ hai đối tượng đang vượt biên vận chuyển 47 kg pháo nổ từ Trung Quốc về Việt Nam.
Các đối tượng gồm Phan Văn Tính, sinh năm 1987 và đối tượng Nguyễn Đăng Cường, sinh năm 1995, đều là dân tộc Kinh.
Cùng chú tại thị trấn Nông Trường Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái khai nhận.
Tại đồn biên phòng, cả hai đối tượng đã vượt biên sang Trung Quốc chơi và mua toàn bộ số pháo trên với mục đích về Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng Bát Xát củng cố hồ sơ và phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.